Trong nhiều năm qua, cây chè đang là một trong những cây trồng mũi nhọn, góp phần xóa đói giảm nghèo, nâng cao thu nhập cho người dân xã miền núi Yên Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Cánh đồng trồng chè gần 2 hectare từ năm 2011 của gia đình ông Nguyễn Công Huynh, xã Yên Khê, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An đang đến mùa thu hoạch, sẽ mang lại cho gia đình ông thu nhập từ 50 đến 70 triệu đồng.
Nhờ phát triển cây chè, gia đình ông không chỉ thoát nghèo mà đời sống còn được nâng cao.
Nói chung là cây chè vẫn có lợi nhuận hơn các cây vì họ đến thu mua tại đồng luôn, mình cắt xong là bán lên là có tiền lên, lợi nhuận hơn. Nói chung là so hơn với các loài cây khác đó.
Hiện toàn xã có hơn 200 hộ trồng chè trên diện tích 245 ha, tổng sản lượng chè hàng năm lên đến 2 tấn, hiện giá bán bình quân từ 4 đến 5 đồng một kg.
Và đưa xã Yên Khê là xã miền núi đầu tiên của huyện Con Cuông đạt chuẩn nông thôn mới từ năm 2000.
Mặc dù có thuận lợi về thổ nhưỡng và chi phí đầu tư thấp.
Nhưng người trồng chè tại xã Yên Khê cũng đang gặp phải một số khó khăn nhất định.
Trong đó khó khăn nhất là nguồn nước tưới chè vào mùa nắng nóng.
Trong thời gian sắp tới thì một số diện tích cây cam thì đã đến cái nhiệm kỳ.
Tức là để hết nhiệm kỳ thì một số diện tích đó sẽ chuyển sang trồng cây chè.
Và thì cái biện pháp để mà khắc phục về cái tình trạng hạn hán thì chủ dân Yên Khê thì cái đất là giáp là chân lèn.
Đến mùa nắng nóng thì bên dưới là nứt nẻ.
Tưới bao nhiêu cũng không đủ.
Do vậy thì cũng muốn là nhà nước có cái hỗ trợ cái kinh phí để làm cái giếng để mà tưới trong cái mùa nắng hạn.
Hiện nay, huyện Con Cuông có gần 360 hectare trồng chè, tập trung tại các xã Yên Khê, Bồng Khê và Chi Khê.
Trong thời gian tới, dựa vào điều kiện thổ nhưỡng của từng địa phương, huyện Con Cuông sẽ vận động người dân mở rộng diện tích trồng chè.
Bên cạnh đó, huyện Con Cuông cũng đang tích cực lập kế hoạch xây đập chứa nước để khắc phục tình trạng thiếu nước tưới.
Trong mùa nắng nóng ở các vùng có diện tích trồng chè.